Tại kỳ họp thứ 31, Ủy ban Kiểm tra Trung ương Đảng đã xem xét thi hành kỷ luật một số cán bộ đảng viên có sai phạm.
Trong đó có quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Chu Hảo.
Giám đốc, Tổng biên tập Nhà xuất bản Tri thức, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Khoa học và Công nghệ.
Nguyên thành viên Hội đồng Trung ương Liên hiệp các hội Khoa học và Kỹ thuật Việt Nam.
Đây là một công việc bình thường của Đảng, bởi đảng viên nào vi phạm kỷ luật Đảng thì đều phải chịu hình thức kỷ luật tương xứng với mức độ sai phạm.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Là người quen biết cũ, ông Nguyễn Túc, Ủy viên Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Rất lấy làm tiếc về việc ông Chu Hảo bị khai trừ ra khỏi Đảng.
Bởi ông Chu Hảo sinh ra và lớn lên trong một gia đình có truyền thống cách mạng.
Tôi thì tức là trước dạy ở trường Đại học Bách Khoa và biết được đồng chí Chu Hảo ở trong Bách Khoa.
Đấy là một cái con đồng chí sinh ra trong một cái gia đình cách mạng.
Ông bố là tham gia cách mạng rất sớm và đã từng làm giám đốc sở liêm phóng Bắc Kỳ.
Và chính là cái người mà cầm ô che cho Bác Hồ khi mà Bác đọc tuyên ngôn độc lập năm 1945.
Bản thân ông Chu Hảo cũng là người được Đảng, Nhà nước đào tạo bài bản, có những đóng góp tích cực.
Vì thế, được Đảng giao trọng trách Thứ trưởng Bộ Khoa học Công nghệ.
Đáng tiếc là sau ngày nghỉ hưu, ông Chu Hảo đã có những lời nói, việc làm vi phạm rất nghiêm trọng nguyên tắc tổ chức, sinh hoạt Đảng.
Vi phạm tư cách, tiêu chuẩn đảng viên và quy định những điều đảng viên không được làm.
Có những bài viết, phát ngôn trái với cương lĩnh chính trị, điều lệ Đảng, nghị quyết, chỉ thị, quy định của Đảng, nhà nước.
Biểu hiện rõ sự suy thoái về tư tưởng chính trị, tự diễn biến, tự chuyển hóa.